Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động vừa triệt phá thành công chuyên án.
Bắt giữ nhóm đối tượng chuyên thực hiện hàng loạt hành vi phạm tội như là bắt giữ người trái pháp luật.
Cưỡng đoạt tài sản, cho vay lãi nặng, tổ chức bán dâm, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do hai vợ chồng là Nguyễn Thị Cẩm Tuyền và Trần Đình Hưng cầm đầu.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Trước đó, vào chiều ngày 2 tháng 12, lực lượng công an bất ngờ ập vào căn nhà ở khu phố 4.
Phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, bắt quả tang 8 đối tượng là đàn em của Tuyền và Hưng.
Đang có hành vi giam giữ 14 cô gái đều là tiếp viên karaoke.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ nhiều giấy tờ liên quan đến hợp đồng.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và một số hung khí.
Tôi được chị Linh giao trách nhiệm là quản lý nhân viên.
Để thu hồi cái số tiền giữ còn tiền góp.
Rồi mấy ngày hôm sau nay, chị Linh có chỉ đạo tôi qua Bình Dương bắt một bé về đặng làm đặng cho trả tiền cho chị.
Cùng thời điểm trên, lực lượng công an cũng tiến hành bắt giữ Tuyền, Hưng tại nhà riêng.
Ở phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, đồng thời kiểm tra hai quán karaoke.
Của đường dây này là quán karaoke nice ở phường Tân Biên và karaoke Thùy Dương ở phường Tam Hiệp.
Bắt quả tang 6 nhân viên nữ đang thực hiện hành vi kích dục, nhảy múa thoát y, múa khiêu dâm cho khách.
Khi mà về quán làm với tôi thì tất cả các bé phải làm hợp đồng là đã ứng trước tôi cái số tiền là bao nhiêu.
Đó, như hồi nãy là tôi đã cho mượn và hứa hẹn là sẽ góp hàng ngày cho tôi.
Trong quá trình là làm nếu mà.
Ở quán tôi mà khách mà có yêu cầu nhảy thoát y kích dục thì mấy em bé sẽ gợi ý cho tôi.
Và tôi cũng sẽ tạo điều kiện cho mấy bé làm để mấy bé kiếm thêm thu nhập.
Thủ đoạn của hai vợ chồng Tuyền Hưng là móc nối với một số đối tượng tại thành phố Hồ Chí Minh.
Ép buộc lừa các cô gái trẻ vay nợ với số tiền từ 20 đến 25 triệu đồng.
Các đối tượng ép nạn nhân về Đồng Nai vào quán karaoke tiếp khách, khỏa thân, múa thoát y và bán dâm.
Các đối tượng còn bắt nhân viên phải thoát y để chụp hình khỏa thân.
Nhằm khống chế nạn nhân, tiếp viên không được nhận tiền lương mà chỉ nhận tiền bo của khách.
Số tiền lương phải nộp lại cho nhóm của Tuyền đặt ra theo tỷ lệ.
Bằng thủ đoạn này, Tuyền và Hưng đã cho hàng chục tiếp viên vay nợ với lãi suất rất cao từ 20 đến 30% một tháng.
Ngoài ra Tuyền và Hưng còn dùng các thủ đoạn khác uy hiếp tinh thần.
Nhằm chiếm đoạt một phần số tiền bo của các tiếp viên, thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Không vay nợ, chúng ép và nạn nhân phải buộc phải.
Làm việc phải trả nợ cho chúng.
Thủ đoạn tinh vi hơn là khi mà chúng ép nạn nhân ghi nợ thì chúng dùng điện thoại quay phim lại.
Thể hiện cái nạn nhân là tự giác vay và tự giác đến nơi cơ sở của chúng để làm, để trả nợ.
Và có nhiều trường hợp là đối tượng bắt nạn nhân phải thoát y để chụp hình khỏa thân nhằm khống chế nạn nhân.
Thì số nạn nhân này.
Bị quản thúc trong quá trình chỉ được phép là di chuyển từ nơi giam giữ đến cơ sở kinh doanh hoạt động karaoke.
Sau khi hoạt động xong, tiếp khách xong thì đối tượng đàn em lại chở canh và trở về lại nơi giam giữ.
Tước đi cái quyền tự do đi lại của nạn nhân.
Mở rộng điều tra, Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Đồng Nai đã phối hợp với Phòng Cảnh sát hình sự Công an tp Hcm.
Bắt khẩn cấp ba đối tượng gồm Nguyễn Khánh Hội, Nguyễn Tấn Kiệt và Hà Văn Nghị.
Đây là ba đối tượng được xác định.
Làm môi giới cho vợ chồng Tuyền để đưa các cô gái về Đồng Nai làm việc nhẹ lương cao.